Hiện tại cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long tăng giá kỷ lục khiến người nuôi lãi từ 6.000 đến 9.000 đồng một kg.
Có loại đã chạm mốc 36.000 đồng một kg. Đây là mức giá cao nhất trong gần 20 năm qua.
Theo các doanh nghiệp thủy sản, thị trường lớn nhất là Trung Quốc bắt đầu gia tăng nhập khẩu, dẫn đến cung không đủ cầu.
Ngoài ra, giá cá tra nước ta xuất khẩu vào Mỹ đang có mức cao nhất trong thị trường với khoảng 5 đô la Mỹ.
Còn Hiệp hội Cá tra Việt Nam cho biết cá tra tăng giá cao do nguồn cá nguyên liệu phục vụ cho chế biến xuất khẩu đang bị thiếu hụt.
Vùng cá nguyên liệu tự thả nuôi của các doanh nghiệp không còn nhiều nên buộc phải ra bên ngoài tìm mua cá cha của nông dân, đẩy giá tăng cao để thu mua được cá.